Đọc sách, nâng cao trí tuệ, vượt qua nỗi lo về dịch bệnh.
Đó là chủ đề của Hội sách trực tuyến quốc gia đầu tiên năm 2020.
Và ban tổ chức của hội sách mới đây cũng vừa cho biết là hội sách sẽ được kéo dài sang đến tháng 6.
Hội sách trực tuyến quốc gia đã chính thức khai mạc ngày 19 tháng 4.
Tại địa chỉ website http://book365.vn.
Theo thông tin từ ban tổ chức, Hội sách trực tuyến quốc gia sẽ kéo dài thêm 20 ngày nữa.
Đến giữa tháng 6.
Trong giai đoạn tiếp theo, nhiều tác giả, người nổi tiếng sẽ tiếp tục giao lưu trực tuyến với bạn đọc.
Bên cạnh đó, ban tổ chức tiếp tục áp dụng chính sách chiết khấu 25% giá bìa.
Đối với các xuất bản phẩm tại hội sách.
Giai đoạn tới, ban tổ chức hội sách cũng dự kiến ra mắt nhiều công nghệ tương tác 4.0 tiên tiến.
Giúp tăng sự tương tác giao lưu giữa bạn đọc, tạo ra sân chơi trực tuyến thú vị.